Thưa quý vị, do nắm bắt tâm lý muốn biết điểm thi Trung học phổ thông quốc gia 2015 của thí sinh.
Nên nhiều đối tượng đã thực hiện trò lừa đảo bằng cách mời chào nhắn tin SMS để trục lợi.
Tuy nhiên, điều đáng nói là sau mỗi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và đại học cao đẳng của những năm trước.
Thì vấn đề này đã được cảnh báo, song bản thân thí sinh và người nhà vẫn bị lừa.
Đặc biệt, Bộ Giáo dục và Đào tạo là cơ quan duy nhất có quyền cung cấp thông tin chính thống về điểm thi.
Thì vẫn chậm trễ trong việc cảnh báo cũng như thông báo rộng rãi về phương án tra cứu điểm thi.
4 giờ 30 phút chiều hôm qua, ngày 22 tháng 7, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã công bố đường link tra cứu điểm thi trên website của Bộ và nhiều trường đại học.
Nhiều trang báo điện tử khác.
Tuy nhiên, do lượng truy cập quá cao nên nhiều thí sinh và phụ huynh rất khó khăn khi truy cập vào các website này.
Chiều qua bắt đầu em tra cứu vào các đường link của bộ, nhưng mà phải mất khoảng thời gian dài em mới vào được trang web.
Nghẽn mạng lâu lắm chị ạ. Thì có điểm mà lúc thời gian có điểm mà 2 giờ 14 giờ 30 phút thì cuộc nghẽn mà em phải đến 17 giờ mới tra được điểm.
Ngay sau khi tình trạng nghẽn mạng tra cứu điểm thi xảy ra, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã khắc phục sự cố.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, rất nhiều đường link của cụm trường đại học cũng như đường link tra cứu điểm thi tại các báo điện tử vẫn còn tình trạng tắc nghẽn và báo lỗi như thế này.
Trước đó, rất nhiều thí sinh và người nhà vì sốt ruột nên đã tra cứu theo hướng dẫn của một số trang mạng bằng cách nhắn tin gửi tới các đầu số điện thoại 8788, 8702, 8712, vân vân.
Với cước phí cho mỗi tin nhắn là 15.000 đồng, thậm chí có không ít thí sinh nhắn tin tới 2 hoặc 3 đầu số.